Đến với buổi đào tạo hôm nay, đại diện start up này còn mong muốn nhận được thêm các kiến thức về khởi nghiệp từ các chuyên gia.
Khi mới bắt đầu startup thì tụi em sẽ thiếu rất nhiều kiến thức.
Mà em thấy quan trọng nhất hiện tại là làm sao để có thể là tìm kiếm được khách hàng và mở rộng cái khả năng kinh doanh.
Thì trong cái việc những cái buổi ban đầu như thế này thì cái việc làm sao để xác định được cái đối tượng khách hàng phù hợp.
Đối với cái sản phẩm của mình thì rất là quan trọng.
Sau đó thì làm sao để có thể là marketing để mọi người biết tới sản phẩm của mình.
Tại vì khi mà đã kinh doanh rồi thì những cái trở ngại, những cái thử thách nó xuất hiện bất thình lình.
Và lúc đó mình sẽ không còn thời gian để có thể là học hỏi nữa mà mình phải học trước, chuẩn bị trước những kiến thức và kỹ năng cần thiết.
Không chỉ cần thiết đối với những start up trẻ, những buổi thực hành như thế này còn thu hút sự tham gia của các doanh nghiệp đã có chỗ đứng trên thị trường.
Hôm nay, chị Trần Ngọc Tươi.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Vĩnh Thuận, đơn vị chuyên kinh doanh xuất nhập khẩu thủy hải sản.
Đến tham dự buổi tập huấn do Trường Đại học Nguyễn Tất Thành phối hợp với Trung tâm Hỗ trợ Khởi nghiệp VSV tổ chức.
Doanh nghiệp của chị được thành lập từ năm 2001, doanh thu trên 50 tỷ đồng một năm với 70 lao động.
Mặc dù đạt được một số thành công trong hoạt động kinh doanh.
Chị Tươi cho biết những khóa tập huấn như thế này với chị vẫn rất thú vị.
Về phía doanh nghiệp thì mình cũng theo dõi.
Xem có những dự án nào mà giống như là mình thấy có khả thi thì có thể mình xem xét.
Nếu mà được thì mình sẽ cùng đồng hành với các bạn để cho các bạn có những cái môi trường để phát triển.
Nếu như ngay từ đầu mà chúng ta khởi nghiệp mà có được gặp những giảng viên để mà hướng dẫn.
Hoặc là có những cái người mà mentor hướng dẫn cho mình thì những cái doanh nghiệp đó kinh doanh rất là thuận lợi.
Thuận lợi ở đây là thuận lợi khi chúng ta đã biết hết những cái đường đi.
Có những vấn đề chông gai như thế nào chúng ta đã gặp thì như vậy sau này cái rủi ro của ta sẽ nó giảm.
Như bản thân tôi ngay từ đầu mà khi khởi nghiệp thì tôi cũng không có ngay từ trường lớp.
Nên mình làm thì đôi khi có những cái vấp ngã trong cái vấn đề kinh doanh.
Do được kết hợp giữa các bài giảng cùng các buổi thảo luận nhóm, thuyết trình.
Trao đổi trực tiếp theo hình thức hỏi đáp giữa người học và giảng viên.
Nhờ đó, kiến thức của chương trình được truyền đạt thông suốt cũng như tùy chỉnh phù hợp cho mỗi doanh nghiệp và start-up.
Ngoài ra, do được thiết kế hướng đến việc củng cố thêm kiến thức.
Cũng như hình thành các kỹ năng trong xây dựng, hoàn thiện các mô hình kinh doanh.
Từ đó giúp start up nhận thức đúng và thích ứng với những thay đổi từ thị trường.
Và có bước chuyển đổi cho ra thị trường những sản phẩm phù hợp.
Học tập tuy đơn giản nhưng cũng đòi hỏi một số kỹ năng cơ bản.
Khi đi làm, chúng ta lại cần học thêm nhiều kỹ năng cao cấp hơn.
Trong kinh doanh, các start up, doanh nhân cần nắm vững nhiều kỹ năng để treo lái thương hiệu của mình.
Nhất là trong bối cảnh đại dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến khó lường như hiện nay.
Đây là khu vực vận chuyển hàng hóa của Ship 60.
Một start-up chuyên cung cấp nền tảng kết nối vận chuyển nhanh và hệ thống quản lý logistics.
Mặc dù đại dịch COVID-19 đã và đang gây ảnh hưởng không nhỏ đối với nhiều doanh nghiệp.
Tuy nhiên, nhân viên của Ship 60 vẫn làm không hết việc bởi những đơn hàng ngày một nhiều.
Còn đây là một đối tác do Kebab Turkey nhượng quyền thương hiệu vào tháng 9 năm 2000.
Chỉ sau thời gian ngắn hoạt động, đối tác này đã có một lượng khách hàng ổn định.
Kebab Toki ra đời năm 2013 với hình thức kinh doanh thức ăn nhanh.
Cụ thể là bánh mì kebab và các món ăn kèm.
Nhận thấy đây là một mô hình có thể phát triển rộng rãi.
Nên công ty cổ phần thực phẩm quốc tế Toki đã xây dựng và phát triển chính sách nhượng quyền thương hiệu.
Để nhanh chóng lan tỏa Kebab Toki đến hàng triệu người tiêu dùng.
Do đối tác được nhượng quyền mới đi vào hoạt động.
Hôm nay, anh Lê Quốc Thạch, sáng lập viên của Kebab Toki.
Đã đến gặp để trao đổi kinh nghiệm, chia sẻ kỹ năng kinh doanh với đối tác.
Những chuyến đi như thế này Thạch đi thường xuyên, Thạch đi thường xuyên.
Đặc biệt là ở những tỉnh ngoài Sài Gòn chẳng hạn.
Thì để lắng nghe và theo dõi những cái mong muốn của thị trường.
Và những cái mình cần tùy chỉnh dành cho điểm bán đó.
Để làm sao đối tác có thêm thu nhập.
Nhưng vẫn đi theo định hướng của Kivapp Talkie mang lại.
Đây là đối tác nhượng quyền thứ 330 của Kebab Turkey.
Hiện Kimbap Choki có mặt trên 40 tỉnh thành của cả nước.
Có được thành công như ngày hôm nay.
Sáng lập viên của K-pop Talkie và Ship 60 đều khẳng định.
Phần lớn là nhờ vào việc học hỏi.
Thường xuyên trau dồi kiến thức, kỹ năng của mỗi thành viên.
Đối với một doanh nghiệp khởi nghiệp như mình.
Thì những kiến thức, đặc biệt là kỹ năng.
Để thành lập doanh nghiệp hay là hoạt động quản trị.
Hay là những cái bước để.
Gọi vốn chẳng hạn thì nó rất là cần thiết.
Và Thạch luôn luôn tiếp thu và rất sẵn sàng.
Để trau dồi những cái kiến thức đó.
Và bây giờ hiện tại thì tới cái thời điểm hiện tại cũng đã hơn 6 năm rồi.
Thì Kebab Turkey vẫn luôn luôn tìm kiếm cơ hội.
Để chia sẻ với những bạn trẻ khác.
Và đi thị trường nhiều hơn.
Để lắng nghe và điều chỉnh cái mô hình kinh doanh sao cho phù hợp.
Là một cái công ty khởi nghiệp thì khi mà Ship 60 bắt đầu bước ra ngoài thị trường.
Thì cũng có rất nhiều cái khó khăn như bạn vừa mới chia sẻ ở đây.
Thì Ship 60 nhìn nhận tất cả những vấn đề về vốn.
Tất cả những vấn đề về khách hàng chúng ta sẽ có thể giải quyết được.
Nếu chúng ta có thể cung cấp được một cái giải pháp tốt.
Và thế nào được định nghĩa là một cái giải pháp tốt?
Thì ở Shift 60 định nghĩa rằng một giải pháp tốt là một giải pháp.
Mà chúng ta giải quyết được cái nỗi đau của khách hàng.
Và Ship 60 luôn luôn tập trung và luôn luôn nhìn vào thị trường.
Ở đâu đó có những nỗi đau, đâu đâu đó có những khó khăn.
Là Ship 60 sẽ tập trung vào để mà giải quyết đúng một bài toán như vậy.
Và để giải quyết một bài toán như vậy thì Ship 60 sẽ tận dụng hai cái thế mạnh.
Thứ nhất là sự học hỏi kinh nghiệm từ tất cả những bạn nhân sự.
Và áp dụng những cái nền tảng về công nghệ mới.
Đó là hai cái mũi tên mà Ship 60 được định ra.
Để mà đảm bảo cho sự phát triển của Ship 60 bền vững đến ngày hôm nay.
Ra đời từ năm 2000.
Ship 60 bắt đầu hành trình của mình với mục tiêu.
Xây dựng một nền tảng giao hàng công nghệ.
Nhằm tối ưu thời gian giao hàng chỉ còn trong ngày.
Ship 60 là một nền tảng giao hàng với các tính năng rất là thuận tiện.
Cho các shop, cho các cửa hàng có thể lên đơn một cách dễ dàng.
Và giúp định vị được, có thể định vị được tài xế.
Và thời gian tài xế có thể đến lấy và giao hàng.
Giúp cho các chủ cửa hàng có thể dễ dàng theo dõi.
Lộ trình một cái đơn hàng.
Còn về phía tài xế thì hệ thống C60 sẽ xử lý tự động.
Để cho tài xế có thể chọn được cái đường đi mà thuận lợi nhất cho tài xế.
Để có thể phục vụ cho việc giao hàng của tài xế một cách dễ dàng hơn.
Giúp tăng thu nhập của tài xế.
Ship 60 mình nghĩ là thế mạnh nằm ở cái việc.
Cái quy trình vận hành của C60 có thể tối ưu để cho tài xế.
Cái tuyến tài xế đi gom và đi giao hàng nó được tối ưu hơn.
Làm cho năng suất của tài xế được nâng cao, dẫn đến là thu nhập sẽ tốt hơn.
Khởi nghiệp, nhất là khởi nghiệp đổi mới sáng tạo, con đường mới bao giờ cũng đầy chông gai.
Đại diện Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI cho biết.
Cả nước hiện có chưa tới 10% doanh nghiệp khởi nghiệp thành công.
Trong đó hơn 60% doanh nghiệp được khảo sát yếu trong khâu tìm kiếm khách hàng.
Doanh nghiệp phá sản do vấn đề sản phẩm.
Nhằm thúc đẩy phong trào khởi nghiệp, năm 2016, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án.
Hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm hai nghìn ba mươi.
Mục tiêu của đề án là tạo môi trường thuận lợi để thúc đẩy, hỗ trợ quá trình hình thành và phát triển.
Loại hình doanh nghiệp có khả năng tăng trưởng nhanh dựa trên khai thác tài sản trí tuệ, công nghệ, mô hình kinh doanh mới.
Từ đó đến nay, phong trào khởi nghiệp đã có nhiều khởi sắc.
Tuy nhiên, vẫn còn một số khó khăn cần được tiếp tục tháo gỡ để hoạt động này phát triển tương xứng với tiềm năng.
Vẫn biết những khó khăn ấy không thể giải quyết trong một sớm một chiều.
Nhưng sự nỗ lực trong việc nâng tầm kiến thức, kỹ năng khởi nghiệp ngay khi bắt đầu hoạt động là điều hoàn toàn có thể.
Và nó nằm trong tầm tay của chính các start up.
Đây là một loại thiết bị bay không người lái UAV Mi Smart có chức năng bay giám sát để tìm kiếm khu vực nhiễm sâu bệnh.
nhưng không thể tìm kiếm khu vực nhiễm sâu bệnh
Nhân tạo AI. Thiết bị này có khả năng khoanh vùng sâu bệnh.
Từ đó giải quyết được việc lạm dụng thuốc trừ sâu, đồng thời giúp tiết kiệm tối đa về mặt chi phí.
Ngoài ra, Mi Smart còn được lập trình để hỗ trợ phun thuốc bảo vệ thực vật trên một diện tích đất nông nghiệp lớn.
Di chuyển linh hoạt bay lên, hạ xuống hoặc chuyển hướng theo địa hình.
Drone là cái máy bay không người lái.
Khi đưa vào đồng ruộng nó sẽ giúp bà con mình là thay thế được cái sức lao động, thay thế được cái công phun tay.
Và khi mình phun bằng máy bằng drone á thì mình không tiếp xúc trực tiếp với thuốc.
Thành ra mình không ảnh hưởng về sức khỏe.
Và công nghệ của drone khi phun thì nó phân tán đều trên cái lá của mình.
Hạn chế rất là ít cái vấn đề rơi vãi xuống đất, thành ra cái khả năng mà ảnh hưởng môi trường nó cũng ít.
Và khi mình phun như vậy thì cái độ đồng đều, không có sót lối.
Thì nó giúp cho cái đồng ruộng của bà con quản lý dịch hại một cách tốt nhất.
Và cái xu hướng trong thời gian tới.
Người ta có thể áp dụng cái drone để thay thế cái công rải phân.
Hoặc là đưa cái công nghệ drone để giúp cho bà con mình dự thính dự báo dịch hại trên cái đồng ruộng của mình.
Để giúp cho bà con mình có những giải pháp để quản lý dịch hại kịp thời.
Người dùng có thể sử dụng UAV Mi Smart ở chế độ tự động, bán tự động hoặc bằng tay.
Mi Smart được thiết kế chống bụi, chống nước, có thể gấp gọn lại sau khi sử dụng.
Những chiếc máy bay không người lái của Mi Smart được làm từ sợi carbon fiber.
Nhẹ hơn nhôm nhưng lại cứng gấp 5 lần titanium.
Và có khả năng nâng được 22 kg vật nặng.
Đây là một trong những mẫu UAV hiếm hoi do người Việt làm chủ hoàn toàn.
Từ thiết kế phần cứng tới phần mềm.
Thì dựa trên những dữ liệu hình ảnh camera thu được.
Mình sẽ biết được lập bản đồ chính xác, bản đồ của cây trồng tới cm luôn.
Cái thứ hai nữa là mình sẽ sử dụng cái biết được cái độ sinh tăng trưởng của cây.
Độ tăng trưởng của cây là mình sẽ biết được những cái ngày qua ngày nó độ tăng trưởng của cây nó như thế nào.
Thiếu hàm lượng dinh dưỡng gì.
Ưu điểm thứ ba nữa là cái thời gian phun tưới nhanh gấp 30 lần.
Tức là vào những mùa cao điểm.
Hiện tại ở nông thôn là họ sẽ không có những cái đủ nguồn nhân lực để mà họ phun tưới.
Tức là thì mình sẽ giúp họ tăng cái thời gian nhanh gấp 30 lần.
Và như vậy thì mình sẽ giải quyết những bài toán nhân lực phun tưới vào mùa cao điểm ở nông thôn.
Cái ưu điểm cuối cùng tức là hạn chế tiếp xúc với hóa chất.
Tức là người sử dụng sẽ sử dụng con drone này.
Và không có tiếp xúc hóa chất nên là rất là an toàn.
Với người sử dụng.
Mi Smart sử dụng camera có độ phân giải cao.
Sau khi chụp ảnh gửi về máy chủ.
Hình ảnh sẽ được ứng dụng AI phân tích để tìm ra điểm bất thường.
Máy bay sẽ tiếp tục bay ra những điểm bất thường đó.
Để ghi nhận thêm hình ảnh và nhận dạng vùng sâu bệnh.
Đây là những điểm vượt trội của công nghệ trí tuệ nhân tạo AI.
Mà mắt thường khó có thể nhận dạng được.
So với cách phun thuốc truyền thống.
Thiết bị của Mi Smart hoạt động hiệu quả hơn tới 40 lần nhờ sử dụng radar.
Radar này sẽ quét diện tích đất bên dưới.
Và duy trì khoảng cách phun hợp lý, tiết kiệm thuốc.
Những cái con drone thâm đồng khi nó sẽ bay ra và chụp cận cảnh.
Thì mình sẽ thấy được là cái vùng những cái mặt dưới và mặt trên của cái lá.
Hay là mặt thân của lá hay là gần gần cái gốc rễ.
Nó sẽ có những cái loại bệnh gì, bệnh lý gì.
Và từ đó mình sẽ xác định được là sức khỏe thiếu nitơ.
Hoặc là thiếu một số cái chất dinh dưỡng.
Để mình đưa dữ liệu để mình tổng hợp.
Và sẽ gửi cho server.
Và Shopper sẽ tổng hợp và quản lý.
Sau đó những con drone này là con drone phun tưới.
Nó sẽ có tác dụng là bay ra được đúng những cái vị trí.
Mà đang bị bất thường đó.
Hoặc là những bị sâu bệnh đó.
Để phun tưới chính xác ngay tại những cái điểm như vậy.
Với những tính năng hữu dụng, sản phẩm đã được người tiêu dùng đón nhận.
Chỉ trong thời gian ngắn, Mi Smart đã có khoảng 4 tỷ doanh thu.
Đại diện công ty cho biết, mô hình kinh doanh của Mi Smart.
sẽ bao gồm việc bán thiết bị hoặc cho thuê dịch vụ.
Nếu muốn sở hữu mỗi thiết bị không người lái do Mi Smart phát triển.
Có giá từ 200 đến 250 triệu đồng.
Tuy mới chỉ trong giai đoạn mới thành hình.
Sự xuất hiện của các dự án giàu tham vọng như Mi Smart.
Được kỳ vọng sẽ góp phần thay đổi bộ mặt ngành công nghiệp Việt Nam.
Chuyển đổi số bằng việc đưa các công nghệ tiên tiến vào trong quá trình sản xuất.
Đó chính là cách duy nhất để ngành nông nghiệp Việt Nam.
Có thể theo kịp với bước tiến của thế giới.